Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 13 và thông tư số 14 thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh giữa.
Các bệnh viện bao gồm giá khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế và ngoài phạm vi bảo hiểm y tế.
Theo đó, từ ngày hôm nay ngày 20 tháng 8, giá khám bệnh bảo hiểm y tế tăng nhẹ tại tất cả các tuyến bệnh viện.
Cụ thể, bệnh viện hạng đặc biệt hạng 1 tăng 1.700 đồng, bệnh viện hạng 2, hạng 3 và hạng 4 tăng 1.500.
Đồng. Một số dịch vụ khác ngoài phạm vi chi trả của bảo hiểm y tế cũng được điều chỉnh tăng.
Như giá dịch vụ khám cấp giấy chứng thương, giám định y khoa, khám sức khỏe toàn diện lao động lái xe.
Khám sức khỏe định kỳ, giá khám sức khỏe toàn diện cho người đi xuất khẩu lao động.